Tại buổi tiếp Chủ tịch tập đoàn Maruhan của Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao tập đoàn Maruhan đã có những quan tâm đến thị trường Việt Nam, trong đó có lĩnh vực tài chính và ngân hàng.
Đánh giá cao ông Han Chang gu về việc thúc đẩy tập đoàn Maruhan đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam đang có bước phát triển tốt trong thời gian qua, là cơ hội rất thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Nhất là khi Việt Nam là thị trường hấp dẫn đối với các nhà đầu tư nước ngoài, mỗi năm thu hút vốn đầu tư nước ngoài đến 40 tỷ đô la Mỹ.
Riêng quý I năm 2019, lượng vốn đầu tư nước ngoài gấp rưỡi cùng kỳ năm ngoái.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam đã có chiến lược phát triển ngành ngân hàng Việt Nam đến năm 2025 và tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Thúc đẩy hoàn thiện thị trường vốn, phục vụ phát triển kinh tế của Việt Nam.
Việt Nam luôn tạo thuận lợi, chào đón các nhà đầu tư nước ngoài đến làm ăn.
Trong đó có các nhà đầu tư Nhật Bản, Hàn Quốc với tiềm năng tài chính và thế mạnh quản trị hiện đại.
Thủ tướng cũng cho biết, thời gian tới Việt Nam sẽ phát triển nhanh hơn và quy mô lớn hơn.
Phấn đấu để tiếp tục tăng trưởng kinh tế cao, ổn định vĩ mô, qua đó tạo môi trường đầu tư ổn định.
Hấp dẫn lâu dài đối với các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Maruhan.
Chủ tịch tập đoàn Maruhan, ông Han Chang gu cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Và chúc mừng những thành tựu quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong thời gian qua.
Chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Giúp tăng cường uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế, trong đó có các nhà đầu tư.
Ông Han Chang gu bày tỏ tin tưởng kinh tế của Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ bởi rất giàu tiềm năng.
Và cho biết cá nhân ông và tập đoàn Maruhan mong muốn thúc đẩy đầu tư vào Việt Nam, cống hiến vào sự phát triển của Việt Nam.